Tại trụ sở Ngân hàng Trung ương, Ban Thường vụ Đoàn khối tổ chức tổng kết đánh giá đợt hoạt động tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Phát động đợt hoạt động mới hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và tuyên dương bí thư chi đoàn giỏi khối các cơ quan trung ương năm 2020.
Trong đợt hoạt động tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Các cấp bộ đoàn đã thực hiện nhiều hoạt động phong phú, đa dạng, ý nghĩa sâu rộng, thiết thực, phát hiện, tuyên dương 150 tập thể, hơn 500 cá nhân điển hình học tập và làm theo lời Bác.
Tiếp nối thành công đó, Ban Thường vụ Đoàn khối chính thức phát động các cấp bộ đoàn và đoàn viên, thanh niên bước vào đợt thi đua, hoạt động cao điểm kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với chủ đề Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương sắt son niềm tin với Đảng.
Cũng trong dịp này, Ban Thường vụ Đoàn khối cũng tổ chức tuyên dương 20 bí thư chi đoàn xuất sắc tiêu biểu đại diện cho 2.358 bí thư chi đoàn trong toàn đoàn khối.
Nhận giải thưởng Bí thư chi đoàn giỏi khối các cơ quan trung ương năm 2015.